Theo Ngân hàng Nhà nước, vấn đề sở hữu chéo, đầu tư chéo trong hệ thống đã được xử lý có hiệu quả.
Tuy nhiên, việc kiểm soát tỷ lệ nợ xấu đang đứng trước thách thức khó hoàn thành vào cuối năm nay.
Theo báo cáo của Ngân hàng Nhà nước, các ngân hàng thương mại do nhà nước nắm giữ từ trên 50% vốn.
Điều lệ, không bao gồm ba ngân hàng thương mại mua bắt buộc, tiếp tục đóng vai trò quan trọng trong hệ thống.
Các tổ chức tín dụng tích cực tham gia hỗ trợ xử lý các tổ chức tín dụng yếu kém.
Ngân hàng Nhà nước giám sát chặt chẽ việc triển khai giải pháp cơ cấu lại các ngân hàng thương mại nhà nước.
Kịp thời yêu cầu ra soát, điều chỉnh phương án phù hợp với thực tiễn hoạt động để khắc phục các tồn tại yếu kém.